Vào hồi 20 h ngày 18 tháng 4, tổ công tác gồm đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 Chi cục Kiểm lâm tỉnh Hà Giang.
Phối hợp cùng lực lượng kiểm lâm huyện Vị Xuyên, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Đã tiến hành kiểm tra cơ sở chế biến lâm sản Hoạch Thục tại tổ 5 thị trấn Việt Lâm, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vào thời điểm kiểm tra thì chủ cơ sở Vũ Văn Hoạch và người nhà đã có những hành vi ngăn cản tổ công tác làm nhiệm vụ.
Qua quá trình cương quyết đấu tranh, thuyết phục chủ cơ sở hợp tác nhưng không thu được kết quả.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phá khóa điểm kho hàng thứ nhất dưới sự chứng kiến của đại diện chính quyền địa phương các cấp và người dân.
Ngay khi cửa kho hàng đầu tiên được mở thì tổ công tác đã phát hiện một số lượng rất lớn đơn vị gỗ nghiến dạng tròn.
Cắt khúc và không có dấu búa kiểm lâm được cất giấu tại đây.

Tiếp tục không hợp tác, bắt buộc lực lượng chức năng phải lập biên bản phá khóa các điểm kho hàng còn lại. Chúng tôi không tổ chức khám xét được và cũng báo cáo với lãnh đạo tỉnh xin ý kiến và đề nghị huyện ra quyết định khám cơ sở cất giữ, thì chúng tôi cũng được đáp ứng là huyện là cũng rất khẩn trương và ban hành ngay.

Của lực lượng chức năng thì số lượng gỗ nghiến dạng tròn cắt khúc được phát hiện cất giấu tại cơ sở chế biến lâm sản này phải lên đến hàng nghìn đơn vị. Đây là vụ tàng trữ lâm sản trái phép lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Giang, một trong những điểm nóng về nạn phá rừng.